Và các bạn đã đến với chuyên mục Hành trình phá án của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, thưa các bạn, vào ngày 8 tháng 5 vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đã đưa vụ án Lê Thanh Đại phạm tội giết người.
Cướp tài sản ra xét xử. Đây là vụ án được đánh giá có mức độ nghiêm trọng nhất từ trước đến nay trên quê hương Nam Tấn. Không chỉ bởi tính chất tàn độc của hành vi phạm tội.
Mà còn bởi hậu quả mà nó mang lại. Cả ba người trong gia đình ông Nguyễn Văn Tòa ở số nhà 5/14, tổ 17, phường Phú Khánh đã bị thiệt mạng dưới bàn tay một hung thủ, người sắp được gia đình đón nhận là con rể. Để sớm đưa được kẻ thù ác ra trước vành móng ngựa, trả nỗi oan khuất cho những người đã mất, đồng thời xoa dịu sự phẫn nộ cực độ trong dân chúng, những chiến sĩ công an tỉnh Thái Bình đã phải đổ nhiều trí tuệ và sức lực để truy bắt tội phạm. Chiều tối ngày 23 tháng 12 năm 2012, người dân phường Phú Khánh, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình đã phát hiện ra thi thể của ba người gia đình ông Nguyễn Văn Toàn, trú tại số nhà 5/14, tổ 17, phường Phú Khánh trong ngôi nhà khóa cửa.
Được tin báo của công an phường nhận thấy đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tp Thái Bình đã gấp rút báo cáo về công an tỉnh.
Lực lượng điều tra phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội và phòng kỹ thuật hình sự.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để thu thập dấu vết và tìm kiếm bằng chứng của vụ án.
Theo nhận định của lực lượng chức năng ngay tại thời điểm đó, đây có thể là một vụ án mạng và hiện trường nơi xảy ra vụ án đã bị xáo trộn từng phần.
Tại nền nhà phòng khách phía đối diện cầu thang có một số vết chân dính máu. Từ cái thương tích cho đến cả ba người, kể cả hai ông bà bố mẹ và cô con gái thì đều có những nhiều vết thương ở trên đầu, và cả ba người đều có một cái đặc điểm là đều bị siết cổ bằng các cái dây khác nhau.
Ngoài hiện trường chính của vụ án là nhà nạn nhân, biên bản khám nghiệm thứ hai thể hiện tại nghĩa trang nhân dân xã Trung An, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Dưới ta luy đường có bốn hố sâu mới đào.
Ngoài ra cơ quan chức năng còn thu được một cuốc sẻng được giấu trong bụi cỏ dưới giải ta luy.
Bản kết luận giám định pháp y về tử thi đối với cả ba nạn nhân Nguyễn Văn Toàn, Đoàn Thị Cún và Nguyễn Thị Minh Tâm.
Đều có chung kết luận nạn nhân bị đa chấn thương.
Vết thương vùng đầu mặt do vật rắn gây nên làm vỡ sọ vùng thái dương bên trái.
Gây tụ máu dưới màng cứng và dập não.
Thương tích vùng cổ miệng do dây thắt.
Các nạn nhân đều chết do chấn thương sọ não. Chúng tôi đánh giá đây là vụ án chưa từng xảy ra tại Thái Bình. Nó gây một không khí hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Và sự quan tâm đặc biệt của cấp ủy chính quyền và các cái lực lượng chức năng. Cùng một lúc trong cùng thời gian, đối tượng đã giết chết ba người và cướp đi một lượng tài sản trị giá khoảng hơn 10 triệu. Với tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án.
Cả giám đốc và phó giám đốc công an tỉnh đã có mặt cùng với lực lượng chức năng để chỉ đạo.
Ban chuyên án đã được thành lập do Đại tá Nguyễn Đình Trung, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Thủ trưởng cơ quan điều tra trực tiếp làm trưởng ban.
Theo nhận định ban đầu, đây có thể là một vụ án mạng.
Tuy nhiên manh mối về hung thủ.
Vẫn còn ở sau tấm rèm bí mật. Chúng tôi cho rằng vụ án này phải do đối tượng lưu manh chuyên nghiệp gây ra, bởi chỉ có thể đối tượng lưu manh chuyên nghiệp nó mới có cái hành vi một cách dã man, tàn bạo, cùng một lúc giết cả ba người trong một gia đình.
Chúng tôi đánh giá rằng là nó chỉ xảy ra với đối tượng có tiền án tiền sự, nó có bản lĩnh và mang tính lưu manh cao. Hung thủ gây án được nhận định là một đối tượng lưu manh chuyên nghiệp.
Thời gian gây án cũng được xác định đã hơn một ngày.
Do vậy, yêu cầu cấp bách về thời gian được đặt ra với cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án.
Không đợi công tác khám nghiệm hiện trường hoàn tất.
Từng thông tin thu thập được tại hiện trường.
Đều ngay lập tức đưa về ban chuyên án.
Cơ sở cho các hướng điều tra.
Nghi vấn đầu tiên tập trung vào chồng cũ của chị Tâm.
Là anh Nguyễn Hồng Công.
Ở địa chỉ xã Minh Tân, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Quá trình ly hôn anh Công không đồng ý.
Nên đã có những lời đe dọa.
Vợ và gia đình nhà vợ.
Ngay lập tức một mũi trinh sát tinh nhuệ nhất.
Của đội trọng án đã lên đường.
Xác minh giả thiết đặt ra.
Mặc dù vào thời điểm.
Xảy ra vụ án được xác định.
Là vào khoảng chiều ngày hôm trước.
Tức là ngày 22 tháng 12.
Anh Nguyễn Hồng Công không có mặt ở nhà.
Nhưng bằng biện pháp kiểm tra nóng.
Ban chuyên án đã loại được anh Công ra khỏi danh sách đối tượng tình nghi.
Ông Toàn là bộ đội nghỉ hưu.
Vợ ông là bà Cún.
Ở nhà làm nội trợ.
Cô con gái của ông là giáo viên.
Nhạc họa của một trường học cách nhà hơn chục cây số.
Gia đình ông Toàn bà Cún.
Được đánh giá là có lối sống giản dị.
Hòa nhã với hàng xóm.
Không gây thủ chuốc oán với ai.
Và cũng không có tài sản gì đáng giá.
Vậy tại sao hung thủ lại ra tay tan độc?
Với ông bà đến như vậy.
Và đó là ai?
Căn cứ và kết quả khám nghiệm.
Cùng với một số vật chứng thu được tại hiện trường.
Và thông tin trong quần chúng nhân dân.
Khiến ban chuyên án tập trung hướng điều tra.
Và các mối quan hệ của con gái ông bà.
Là chị Nguyễn Thị.
Minh Tâm.
Chị Tâm đã có chồng hai con.
Nhưng đã ly hôn và một mình chuyển về.
Ở với bố mẹ đẻ.
Quá trình sống chung chị và bố mẹ.
Cũng đã có những mối bất đồng.
Trong khi mũi trinh sát thứ hai lên đường.
Thì qua khai thác nóng.
Chồng của chị Tâm là anh Nguyễn Hồng Công.
Cơ quan điều tra lại ghi nhận thêm được.
Một thông tin về một nhân vật tên Đại.
Quê Hải Phòng.
Là người mà chị Tâm đã nhờ để đe dọa.
Gần đây anh Đại và chị Tâm.
Có mối quan hệ như vợ chồng.
Ngay lập tức.
Lực lượng tham gia phá án.
Được huy động ở mức tối đa.
Từ lực lượng cảnh sát hình sự, ma túy.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát khu vực.
Đến công an các huyện, thành phố.
Mỗi lực lượng một nhiệm vụ.
Cảnh sát hình sự nắm hiện trường.
Cảnh sát ma túy.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ sinh hoạt.
Mạng lưới nắm tin tức.
Cảnh sát khu vực mở rộng địa bàn phát động.
Chúng thu thập thông tin.
Phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an tỉnh Thái Bình.
Dựa theo các căn cứ có được.
Để đưa ra nhận định về hướng tẩu thoát của đối tượng.
Các mũi công tác đều xác nhận nguồn tin.
Về một đối tượng tên Đại, quê Hải Phòng.
Lãnh đạo ban chuyên án quyết định nhanh.
Về việc truy theo dấu vết nóng của đối tượng.
Tăng vật vụ án.
Dù mọi thứ cũng rất mong manh.
Mục tiêu hướng tới là đối tượng Nam.
Độ tuổi trên 30.
Đi chiếc xe máy Way Alpha màu đỏ.
Không rõ biển số.
Có mang theo điện thoại di động và một máy tính sách tay.
Cái thời gian từ khi đối tượng gây án đến khi cơ quan chức năng phát hiện được, khi chúng ta xuống hiện trường khám nghiệm thì đã trải qua khoảng độ hơn 30 tiếng đồng hồ. Thế và cái nạn nhân ấy, trong gia đình có 3 người như nói phần trên thì chết cả. Cho nên cái tin tức tại hiện trường là hầu như không có gì. Mặt khác thì đối tượng ở nơi khác đến gây án. Thế cho nên là những người dân ở khu vực xung quanh.
Người ta cũng rất ít.
Biết về đối tượng.
Thế cho nên là cái việc cơ quan điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Ban đầu trong quá trình điều tra.
Hung thủ của vụ án đã được hé mở.
Nhưng đối tượng tên Đại là ai?
Tên đầy đủ là gì?
Hung thủ từ đâu tới thì vẫn còn là một câu hỏi lớn.
Chưa có lời giải.
Bởi chỉ tính riêng trên địa bàn quận Kiến An.
Thành phố Hải Phòng.
Đã có tới ba nhân vật tên Đại.
Từng có tiền án tiền sự.
Nhận định về thời gian gây án.
Đã hơn 30 giờ.
Đối tượng gây án là một tội phạm chuyên nghiệp.
Sự thúc bách về thời gian một lần nữa.
Lại thôi thúc các cán bộ điều tra.
Cuộc chạy đua với thời gian được đẩy lên cấp độ nhanh nhất có thể.
Cuộc tìm kiếm có lúc tưởng như vô vọng.
Vì đã 30 giờ sau khi gây án.
Vụ án mới được phát giác.
Bằng ấy thời gian hung thủ đã có thể đào tẩu khỏi Việt Nam.
Các mũi trụ công vẫn tiếp tục truy xét.
Tại khu vực thành phố Thái Bình.
Và tuyến đường từ Thái Bình sang Hải Phòng.
Công an các huyện ra soát từng nhà nghỉ trên địa bàn.
Và mặc dù đêm.
Buộc phải khiếm nhã với người dân.

Và kiểm tra hành chính.
Nhưng sau khi được cơ quan công an nói tính chất nghiêm trọng.
Của vụ việc, nhiều chủ nhà nghỉ.
Đã nhiệt tình hợp tác.
Và kết quả thật bất ngờ.
Chưa đầy 3 giờ kể từ khi tiếp nhận thông tin.
Vụ án, lực lượng công an.
Đã tóm gọn Lê Thanh Đại.
Khi hắn đang nghỉ tại nhà nghỉ Tuyết Hưng.
Thuộc thôn Vũ Tiến, xã Đông Hải.
Huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Lộ rõ bản chất.
Là một đối tượng phạm tội chuyên nghiệp.
Đối mặt với lực lượng công an.
Không những không hề run sợ.
Lê Thanh Đại còn bình tĩnh chất vấn các chiến sĩ công an.
Lý do kiểm tra hành chính trong đêm.
Nhưng trước sự bao vây kịp thời.
Của lực lượng chức năng.
Không kịp tính trước biện pháp đối phó.
Kẻ thù ác đã phải cúi đầu nhận tội.
Và chấp nhận tra tay vào còng số 8.
Và trong quá trình đi đến làng nghỉ Hương Tuyết.
Chúng tôi đã xác định được là.
Cái xe là cái tang vật.
Của vụ án.
Xác định là cái xe.
Một xe đỏ.
Và khi đã vào nhà nghỉ.
Đài phát điện Kê Sian đã dựng.
Đấy là chúng tôi đã có niềm tin.
Sau đó chúng tôi tiến hành.
Yêu cầu nhà chủ.
Đưa cái quyển sổ.
Nhật ký là chúng tôi kiểm tra.
Và xác định qua chứng minh thư.
Và qua cửa sổ.
Và lúc 22 giờ đêm hôm đó thì.
Đối tượng Lê Thành Đại.
Đã đang nghỉ ở phòng số 3.
Sau khi xác định
Phòng số 3.
Lực lượng chúng tôi là.
Đã tập kích vào phòng số 3.
Và đã xác định đúng là.
Căn cứ vào cái đặc điểm.
Nhân dạng nó cao 1m70.
Và có cầm theo một cái túi xách.
Và trong đó có một cái máy Satop.
Là ở trong đó đúng là.
Tàu ván.
Là chúng tôi tiến hành.
Bắt giữ ngay.
Và chúng tôi đã điện.
Lãnh đạo quận tỉnh.
Và học Machi 4 năm.
Xuống cùng chúng tôi.
Đưa về công an tỉnh Thái Bình.
Để tiến hành điều tra mở rộng.
Đây là một vụ án.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Và có lẽ là từ trước đến nay.
Mới xảy ra ở Thái Bình.
Cho nên là gây lên một cái dư luận.
Rất là lớn.
Nếu như mà các cái lực lượng.
Không điều tra khám phá nhanh.
Sẽ gây lên cái dư luận.
Trong nhân dân.
Là làm mất niềm tin.
Của nhân dân.
Đối với lực lượng.
Công an nói chung.
Cũng như lực lượng.
Điều tra nói riêng.
Đồng chí giám đốc.
Yêu cầu ông tôi.
Bằng mọi giá.
Là phải điều tra.
Ra cái vụ án này.
Kết quả là sau.
4 tiếng đồng hồ.
Chúng tôi đã khám phá ra.
Đối tượng Lê Thanh Đại.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Tại xã Tây Phong.
Huyện Tiền Hải.
Tỉnh Thái Bình.
Đăng ký hộ khẩu thường trú.
Tại tổ mười năm.
Phường Bắc Sơn.
Quận Kiến An.
Thành phố Hải Phòng.
Có trình độ văn hóa 12 trên 12.
Trong một gia đình nề nếp.
Bố là bộ đội nghỉ hưu.
Nhưng vì ham chơi.
Nên đang học giờ đại học.
Dân Lập, Hải Phòng.
Đài bỏ học giữa trường.
Và lao vào con đường trộm cắp.
Trước khi gây ra vụ án mạng kinh hoàng.
Tại Thái Bình.
Đài đã từng hai lần bị kết án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Với mức hình phạt gần 9 năm tù giam.
Đài cũng đã từng có vợ.
Và một cậu con trai hiện đang học lớp 3.
Vừa mãn hạn tù.
Vào ngày 10 tháng 8 năm 2012.
Hai tháng sau.
Đại lang bạt sang đất Thái Bình.
Và làm quen với chị Nguyễn Thị Minh Tâm.
Lợi dụng hoàn cảnh chị Tâm.
Đang có nhiều tâm sự vì gia đình đổ vỡ.
Đại đã tạo được lòng tin.
Để quan hệ thân thiết với chị Tâm.
Và vào ngày đầu tiên ra mắt bố mẹ chị Tâm.
Như một tràng phò má.
Cũng là ngày Đại đã ra tay.
Không hề run sợ với cả gia đình chị.
Sau khi ăn cơm xong.
Đài và chị Tâm lên phòng ngủ của chị Tâm.
Nhân lúc chị Tâm không để ý.
Đại đã lấy một chân tủ gỗ cũ.
Bỏ cầu thang đập nhiều nhát vào đầu.
Khiến chị Tâm gục trên giường.
Bà Cún từ tầng 1 đi lên.
Đài đã dùng chiếc chân tủ gỗ này.
Đập nhiều nhát vào đầu bà Cún.
Rồi đẩy bà Cún lên giường.
Sợ hai người chưa chết.

Đài đã thắt cổ từng người.
xuống tầng một
Nơi ông Nguyễn Văn Toàn đang nằm.
Ông Toàn bị tai biến mạch máu não.
Đi lại khó khăn.
Đại bình thản ngồi chơi nói chuyện với ông Toàn.
Sau đó hắn lại tiếp tục.
Lấy chân tủ gỗ đập vào đầu ông Toàn.
Rồi dùng dây cura máy có sẵn ở trong phòng ông Toàn.
Cắt làm dây quấn quanh vòng cổ.
Qua miệng ông Toàn.
Lúc đó vào khoảng 17 giờ.
Sợ ra khỏi nhà ông Toàn sẽ bị lộ.
Đại nằm chờ đến 23 giờ cùng ngày.
Mới lấy quần áo của ông Toàn mặc vào.
Rồi lấy chiếc xe máy Way Alpha.
Biển số 17.
Máy tính xách tay.
Điện thoại di động của chị Tâm đi ra ngoài khóa cửa.
Rồi về phòng trọ gần đó ngủ.
Đến 8 giờ sáng ngày hôm sau.
tức là ngày hai mươi ba tháng mười hai năm hai nghìn mười hai
Đài đi xe máy ra khu vực cánh đồng.
Nhìn vào nhà ông Toàn.
Thấy sự việc chưa bị phát hiện.
Đại mua một chiếc sẻng.
Một chiếc cuốc.
Mang về nghĩa trang xã Trung An.
Huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Đào bốn hố.
Ý định sẽ trôn xác ông Toàn.
Bà Cún và chị Tâm.
Khoảng 18 h 30 phút cùng ngày.
Đài quan sát khu vực nhà ông Toàn.
Thì thấy mọi người nhốn nháo.
Biết sự việc đã bị phát hiện.
Đại về phòng trọ lấy xe máy.
Và một số tài sản để trốn về Hải Phòng.
Dừng chân trên đường lẩn trốn.
Đài đã ngay lập tức bị tóm gọn.
Không chỉ lạnh lùng ra tay sát hại nạn nhân.
Và đầy kinh nghiệm khi chuẩn bị công cụ.
Phương tiện để phi tang.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra.
Thậm chí trước vành móng ngựa.
Lê Thanh Đại vẫn luôn tìm ra những lý lẽ.
Để bảo vệ cho hành vi phạm tội.
Trời không dung, đất không tha của mình.
Trước cơ quan điều tra cũng như.
Tại phiên tòa sơ thẩm.
Giải thích lý do giết người.
Lê Thanh Đại khai.
Trước đó Đại cùng chị Tâm đã tâm sự hoàn cảnh.
Gia đình của nhau.
Cả hai đều buồn chán và rủ nhau cùng chết.
Bằng cách mua thuốc về uống.
Đài không thừa nhận hành vi cướp tài sản.
Y khai rằng.
Chiếc xe máy hắn lấy là của chị Tâm.
Mua của ông Toàn.
Theo hình thức trả dần.
Và Tâm đã trả được 1.500.000 đồng.
Chiếc máy tính sách tay của Tâm trước đó.
Tâm đã đem cầm hai lần.
Hai lần đó Đại đưa tiền để Tâm đi chuộc.
Thừa nhận việc mua cuốc sẻng.
Đào bốn hố nhằm chôn xác nạn nhân.
Nhưng tên này lại từ chối cho rằng.
Bao ni lông và găng tay thu được tại phòng trọ.
Là những đồ vật có sẵn từ trước.
Khi tên này đến ở.
Đối với vụ án này.
Đối tượng là đối tượng lưu manh chuyên nghiệp.
Cái thủ đoạn khai báo nó.
Rất là tinh vi và xảo quyệt.
Nó luôn tìm cách nó chối tội.
Cho nên trong quá trình xét hỏi đối tượng.
Thì chúng ta phải áp dụng chiến thuật nó phù hợp.

Để chứng minh điều tra.
Làm rõ một cách khách quan, chính xác, đầy đủ nhất.
Hành vi của đối tượng gây án.
Không để lọt tội phạm.
Không chỉ phá một vụ án.
Bị phát hiện muộn.
Đấu trí với một tên tội phạm chuyên nghiệp.
Quá trình phá án, các cán bộ điều tra.
Tỉnh Thái Bình còn bắt gặp rất nhiều.
Khó khăn trong việc đấu tranh loại bỏ.
Những chứng cứ tài liệu giả.
Làm phân tán lực lượng điều tra.
Để đi đến cùng chân tướng của sự việc.
Khi tiến hành điều tra.
Tại hiện trường đấy.
Thì cũng có một số người.
Tất nhiên do nhận thức.
Nó cảm nhận gì đó.
Người ta cung cấp những cái tin.
Nó không đúng sự thật.
Nó dẫn đến cái việc gây rất nhiều khó khăn.
Cho cơ quan điều tra.
Ví dụ như tôi nói là.
Lúc 18 giờ tối ngày 23.
Là lúc mà cả gia đình nhà ông Tòa đã chết rồi.
Nhưng vẫn có một người nói.
Cơ quan điều tra rằng là khi người ta điện.
Lúc 6 giờ tối.
Thì vẫn còn có tiếng phụ nữ nghe điện thoại.
Đấy là những cái tin mà họ có thể.
Cái nhận thức tự nhận lên họ nói.
Cái việc đấy gây rất nhiều khó khăn.
Bất chấp những lời ngụy biện của Đại.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã củng cố đầy đủ chứng cứ.
Để kết thúc điều tra vụ án.
Sự thành công của chuyên án.
Không chỉ có ý nghĩa quyết định.
Trong việc khép lại một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Mà còn chấn an được làn sóng phẫn nộ.
Trong quần chúng về tội ác tay chơi của hung thủ.
Trả lại công bằng.
Cho nạn nhân.
Và củng cố niềm tin vững chắc cho nhân dân.
Theo tôi thì qua cái cáo trạng.
Có bên Viện Kiểm sát.
Và cái tuyên án vừa rồi.
Của bên thẩm phán tòa án.
Thì tôi là hoàn toàn nhất trí.
Pháp luật đã xử đúng người đúng tội.
Đúng pháp luật.
Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Ngày 8 tháng 5 đã tuyên phạt tử hình.
Đối với Lê Thanh Đại.
Kẻ sát nhân máu lạnh đã phải trả giá.
Cho hành vi vô nhân tính của mình.

Trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Đã xảy ra ba vụ trọng án giết người.
Cướp tài sản.
Hung thủ sau khi gây án đều nhanh chóng trốn thoát.
Nhưng bằng những kinh nghiệm có được.
Với sự tham gia chỉ đạo trực tiếp.
Của lãnh đạo công an tỉnh.
Việc huy động tối đa lực lượng.
Truy theo dấu vết nóng tội phạm.
Các vụ án kể trên đều phá thành công tốt đẹp.
Đối với các vụ án nghiêm trọng.
Hoặc đặc biệt nghiêm trọng.
Là phải có giám đốc.
Hoặc phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan điều tra.
Để xuống để thống nhất.
Các lực lượng.
Từ cảnh sát hình sự, cảnh sát ma túy.
Cảnh sát giao thông.
Cảnh sát khu vực.
Hoặc là công an các huyện thành phố.
Để phân công các lực lượng này.
Mỗi lực lượng làm.
Một cái nhiệm vụ.
Phải biết sử dụng đồng bộ.
Các cái biện pháp nghiệp vụ của ngành.
Thì nó hỗ trợ.
Cho chúng ta được rất là nhiều.
Một cái cuối cùng ấy.
Là khi chúng ta đã định hướng được.
Đường đi của các đối tượng.
Thì chúng ta phải tiến hành.
Chúng ta truy theo dấu vết nóng.
Vụ án xảy ra.
Cũng là bài học đắt giá.
Cho quần chúng nhân dân.
Trong việc tạo lập các mối quan hệ.
Và lòng tin đã đặt vào những con người.
Mà chưa hiểu rõ về nhân thân, lai lịch.
Cũng như bản chất của họ.
Một bộ phận.
Không nhỏ.

Cũng cần phải nâng cao cái cảnh giác.
Nhất là trong việc.
Quan hệ tiếp xúc giao tiếp.
Với những người mà mình chưa biết được thân nhân.
Lai lịch của họ.
Đây là bài học rất lớn.
Bởi vì Lê Thanh Đại đối tượng Hải Phòng.
Đối tượng vừa mới ra tù về.
Đối tượng có thân nhân rất là xấu.
Về Thái Bình.
Nhưng nó đã có cái mối.
Quan hệ rất nhanh.
Với một người là cô giáo.
Đấy thể hiện cái sự rất là mất cảnh giác.
Vụ án này.
Từ khi xảy ra cho đến khi.
Mà phát hiện.
Thì cũng đã.
Là gần gần 2 ngày.
Nhưng mà những người dân xung quanh.
Là chúng ta thiếu ý thức.
Cảnh giác, không đề phòng.
Không có cái trách nhiệm.
Cộng đồng với nhau.
Cho nên là vụ án.
Cũng bị phát hiện chậm.
Vì vậy chúng tôi khuyến cáo là.
Chúng ta sống trong cộng đồng.
Luôn luôn phải để ý.
Bên cạnh sự thành công khi phá vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Chỉ trong vòng 3 giờ đồng hồ.
Thì phần thưởng cao quý hơn cả.
Mà các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Bình nhận được.
Đó chính là niềm tin của quần chúng nhân dân.
Vào sứ mệnh của những con người.
Được giao trọng trách gìn giữ.
Sự bình yên của xã hội.
Thưa quý khán giả.
Chúng tôi gọi vụ án Lê Thanh Đại.
Giết người cướp tài sản ở Thái Bình.
Mà chúng tôi vừa mới giới thiệu với quý vị.
Và các bạn ở trên.
Là vụ án Lê Văn Luyện ở Thái Bình.
Bởi những nét tương đồng trong vụ án này.
Với vụ án cướp tiệm vàng Ngọc Bích.
Ở phố Sàn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Gây xôn xao dư luận hơn một năm trước.
Cũng ba mạng người.
Bị tước đoạt bởi sự ra tay vô cùng tàn độc.
Của hung thủ.
Nhưng cái khác nhau.
Đó chính là cách thức đột nhập vào nhà nạn nhân của hung thủ.
Nếu Lê Văn Luyện lợi dụng lúc trời tối.
Và sơ hở của gia chủ.
Để đột nhập vào nhà.
Thì Lê Thanh Đại đường đường ra vào nhà nạn nhân.
Như một vị khách VIP.
Cũng ba mạng người bị tước đoạt.
Nhưng trị giá tài sản mà Lê Thanh Đại lấy đi.
Chỉ vỏn vẹn hơn 16 triệu đồng.
Xin cảm ơn sự hy sinh thầm lặng.
Của những chiến sĩ cảnh sát công an tỉnh Thái Bình.
Chỉ trong 3 giờ phá án.
Các anh đã giúp lôi được kẻ thù ác.
Ra trước ánh sáng.
Trả lại nỗi oan khuất cho những người bị hại.
Trả lại sự bình yên cho một miền quê.
Đến đây chuyên mục Hành trình phá án.
Của truyền hình Công an Nhân dân tuần này.
Cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo.